Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa chấp thuận cho Sở Tài nguyên và Môi trường triển khai thực hiện đấu giá 9 lô đất thuộc khu chức năng số 1 trong khu đô thị mới Thủ Thiêm.
9 lô đất có ký hiệu từ 11 đến 110 thuộc khu chức năng số 1 trong khu đô thị mới Thủ Thiêm sẽ được Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm bán đấu giá.
Cùng với việc chấp thuận cho đấu giá 9 lô đất, UBND tp Hồ Chí Minh cũng yêu cầu đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng và hoàn thiện công trình hạ tầng kỹ thuật của khu đô thị mới Thủ Thiêm.